Bác sĩ nám da cho tôi hỏi là nám da có bị di truyền không?
Mẹ tôi, bà tôi cũng bị nám rất nhiều và bây giờ thì da tôi bắt đầu nám nên là rất lo lắng.
Vậy tôi phải làm gì để không bị như mẹ và bà đấy?
Xin hỏi tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thái Hà.
Một trong những nguyên nhân ngay từ ban đầu đã nói với các bạn đó là gì? Đó là do gen.
Nám da người ta cũng tìm thấy được có yếu tố gen ở trong đó.
Tuy nhiên cái gen cụ thể chính xác thì người ta lại không tìm ra được.
Và trong cái tất cả nghiên cứu thì người ta tìm trong cái nám da nó có rất nhiều cái gen liên quan.
Và vì nhiều như thế nên người ta cũng không cụ thể được chính xác là cái gen nào là cái gen quan trọng nhất trong cái nám da.
Nhưng vấn đề về gen là có.
Do đó mà ví dụ đương nhiên là ví dụ như trong gia đình mà có người bị nám rồi.
Bà cô gì chú bác mà bị nám rồi thì nguy cơ của mình bị nám cũng rất là cao hơn so với những người khác.
Thế thì cái quan trọng nhất của mình là phòng ngay từ đầu.
Đó là chưa bị thì mình sẽ bôi kem chống nắng thật tốt.
Đây là cái quan trọng. Và chế độ dinh dưỡng.
Chế độ sinh hoạt hợp lý.
Đây là ba cái yếu tố rất rất quan trọng.
Và chưa kể đến cái vấn đề về chăm sóc da nếu như chúng ta có điều kiện.
Và không uống nhiều thuốc tránh thai. Đúng rồi, chính xác.
đúng rồi chính xác
Vâng, xin được cảm.
Không phải kể uống thuốc tránh thai đâu mà là chúng.

thật ra chưa có một nghiên cứu nào người ta đưa ra cho chúng ta
Nhưng cái vấn đề về những cái viêm nhiễm phần phụ.
Cũng có thể gây đến cái yếu tố về thai.
Chính vì thế mà đặt vòng chẳng hạn.
Cũng là một cái đặt vòng là gì?
Đặt vòng là một cái đưa dị vật vào để gây một phản ứng viêm.
Trong buồng tử cung để cho không có bầu.
Và chính cái điều đó cũng có thể gây nên cái tình trạng mà sạm da.
Tuy nhiên chưa có nghiên cứu nào cả.
Đấy là những cái mà mình suy luận thôi.
Thế thì nếu mà.
Có thì chúng ta có.
Có thể có về sau này có thể một cái nghiên cứu.
Và bây giờ người ta thật ra thì.
Trên thế giới chúng ta biết rồi.
Đi hỏi các nước phát triển.
Thì gần như tỷ lệ đặt vòng không có nhiều.
người ta dùng các bản pháp trái thai khác
cảm ơn anh chị ạ
Cảm ơn anh chị ạ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại để tìm ra vị khán giả tiếp theo nhận.